Thứ 6 Quốc hội khóa 14 thành công và bế mạc. Sáng ngày 20 tháng 11, kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 đã kết thúc thành công và bế mạc sau 23 ngày làm việc khẩn trương nghiêm túc với tinh thần đoàn kết, dân chủ, trí tuệ và trách nhiệm cao.
Quốc hội khóa 14 đã hoàn thành chương trình làm việc của kỳ họp thứ 6 với nhiều nội dung quan trọng.
Với sự tín nhiệm rất cao, Quốc hội đã bầu Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng giữ chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đây là sự kiện chính trị quan trọng của đất nước ta, được nhân dân và cử tri đánh giá cao.
Quốc hội đã phê chuẩn đề nghị của Thủ tướng Chính phủ về nhân sự thành viên Chính phủ bảo đảm đúng quy trình, thủ tục theo quy định của pháp luật.
Kết quả kỳ họp đã tạo niềm tin về sự đoàn kết nhất trí để phấn đấu hoàn thành các nhiệm vụ của những năm tiếp theo và cả nhiệm kỳ.
Mục cùng suy ngẫm báo Nhân dân hôm nay có bài viết Kiểm soát nguy cơ ô nhiễm môi trường do vận chuyển hóa chất.
Rất may hàng chục tấn hóa chất nguy hại chứa trong các bình nhựa bị chìm xuống sông Đồng Nai mới đây đã được trục vớt kịp thời.
Các cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra, làm rõ nguyên nhân xảy ra sự cố.
Trong khi đó, công tác quản lý hóa chất còn trồng chéo giữa nhiều cơ quan, dẫn đến tình trạng đùn đẩy trách nhiệm khi xảy ra sự cố.
Mặt khác, bộ máy nguồn nhân lực quản lý hóa chất tại các địa phương còn mỏng, nhiều nơi thiếu cán bộ chuyên môn, cho nên trong quá trình thực thi nhiệm vụ còn nhiều lúng túng.
Trong khi tỉnh Khánh Hòa phải đối mặt với lũ dữ thì hàng loạt hồ chứa thủy điện và thủy lợi tại nhiều tỉnh ở miền Trung lại trơ đáy ngay trong mùa mưa lũ, thiếu nước và xâm nhập mặn.
Đây là thách thức hiếm có trong lịch sử 50 năm qua. Khát nước giữa mùa mưa là nội dung chính của bài viết được đăng tải trên báo Thanh Niên.
Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa có công văn hỏa tốc gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Gia Lai, Phú Yên và thành phố Đà Nẵng.
Về việc đảm bảo nguồn nước cấp cho hạ du trong mùa cạn năm 2019.
Hiện nay trên các lưu vực sông Hương, Vu Gia, Thu Bồn, Trà Khúc, Côn, Hà Thanh và lưu vực sông Ba đang trong thời kỳ mưa lũ.
Tuy nhiên, từ đầu mùa lũ đến nay thì trên các lưu vực sông không có mưa, lũ dẫn đến hầu hết các hồ chứa lớn quan trọng đều có mực nước rất thấp, thậm chí là một số hồ đang ở mực nước chết.
Hàng nghìn tấn chất thải, rác thải thay vì xử lý theo quy định đã bị đem đi san lấp mặt bằng.
Chất thải hỗn hợp, rác thải được một đơn vị xử lý môi trường đổ xuống ao, hồ rồi dùng máy xúc móc đất lấp lên để xóa dấu vết.
Đem chất thải san lấp mặt bằng là bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Tuổi Trẻ.
Theo điều tra của báo Tuổi Trẻ, số rác thải này xuất phát từ nhà máy giấy Lee Man, thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Thay vì đưa đi xử lý theo hợp đồng đã ký với nhà máy, thì công ty trách nhiệm hữu hạn kỹ thuật môi trường Bắc Nam, xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh đem đi san lấp mặt bằng ở huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Còn trên trang 4 báo Sài Gòn Giải phóng số ra hôm nay có bài Ngành dệt may về đích sớm.
Doanh thu tăng cao hơn so với kế hoạch và đơn hàng dồi dào nhờ tận dụng tốt các hiệp định thương mại. Dự kiến cả năm 2000.
Ngành dệt may xuất khẩu đạt 35 tỷ đô la Mỹ, bỏ xa con số hơn 31 tỷ đô la Mỹ trong năm 2017. Đây là tin vui và cũng là động lực đưa ngành dệt may về đích sớm năm nay.
Trong khi nhiều người Việt có điều kiện kinh tế đang đổ xô đi kiếm tìm những dịch vụ y tế đắt đỏ ở nước ngoài.
Thì vẫn tồn tại một làn sóng khác, đó là những người nước ngoài đổ xô tìm đến dịch vụ y tế ở Việt Nam.
Một nghịch lý khám chữa bệnh đang diễn ra tại Việt Nam, trong thì chê, ngoài lại muốn.
Làn sóng người nước ngoài đến khám chữa bệnh tại Việt Nam, kỹ thuật cao, chi phí rẻ là bài viết được đăng tải trên báo Lao động.
Trong khi đó, Bộ Y tế ước.
Tính mỗi năm người Việt chi hàng tỷ đô la Mỹ ra nước ngoài chữa bệnh, không thể phủ nhận với công nghệ và kỹ thuật tiên tiến trong điều trị.
Nhiều nước có nền y học phát triển như Nhật Bản, Mỹ, Singapore, Thái Lan đang tạo ra sức hút không nhỏ.
Với những bệnh nhân có điều kiện kinh tế không may mắc bệnh hiểm nghèo.
Người Việt Nam sang nước ngoài chữa bệnh nếu không tìm hiểu kỹ.
Thì việc bỏ những chi phí khổng lồ đi chữa bệnh đôi khi lại nhận được kết quả không mấy khả quan, thậm chí là tiền mất tật mang.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.